Ngày 20 tháng 3, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Trụ, tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị vừa bắt tạm giam đối tượng giở trò đồi bại, cướp tài sản thiếu nữ sinh năm 2010 trên địa bàn để lấy tiền chơi game.
Cụ thể, ngày 18 tháng 3, cảnh sát điều tra tiếp nhận thông tin của ông NVP, ngụ tại Tân Bình.
Về việc con gái sinh năm 2010 bị một đối tượng nam không rõ lai lịch tấn công ngất xỉu để giở trò đồi bại.
Và cướp tài sản gồm một xe máy, hai điện thoại di động.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an huyện Tân Trụ và Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Long An tiến hành truy xét đối tượng.
Đến khoảng 14 h 45 phút ngày 19 tháng 3, lực lượng công an phát hiện đối tượng nghi vấn đang lẩn trốn.
Trong quán game trên quốc lộ 1 phường 2, thành phố Tân An.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên Thạch Ngọc Bảo, 19 tuổi, quê Sóc Trăng, sống lang thang. Kiểm tra trên người đối tượng.
Lực lượng phát hiện thu giữ một áo khoác, một căn cước công dân của bị hại và 428.000 đồng.
Đối tượng Bảo khai nhận trước đó sử dụng mạng xã hội kết bạn với bị hại và được mời về nhà chơi.
Khoảng 12 giờ ngày 18 tháng 3, cả hai gặp nhau, Bảo đòi quan hệ nhưng bị chống cự nên đã tấn công nạn nhân.
Để thực hiện hành vi đồi bại và cướp tài sản.
Sau đó đối tượng đem bán tài sản của nạn nhân.
Gần 1,5 triệu đồng và đi chơi game thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Qua điều tra ban đầu năm 2022, đối tượng Bảo từng bị Tòa án Nhân dân huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Xử phạt 9 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào ngày 22 tháng 6 năm 2023.
Chiều muộn ngày 10 tháng 4 năm 2017, chị Bùi Thị E không trở về nhà.
Sau khi đi chăn bò như thường lệ.
Đêm ấy, càng chờ, bóng dáng chị E càng mất hút, khiến người nhà phải mở cuộc tìm kiếm trên khu đồi vắng.
Sáng 10 tháng 4 năm 2017, chị Bùi Thị E, sinh năm 1993, trú tại xóm Ngay, xã Mỹ Hòa, huyện Tân Lạc, Hòa Bình.
Mang theo cơm nắm, thong thả đuổi đàn bò lên núi Cuông để chăn.
Đây là ngọn núi vắng vẻ, cách khu dân cư một đoạn đường, nên thường được người dân lấy làm nơi chăn thả gia súc.
đến khoảng mười năm giờ cùng ngày chị bùi thị e đã trở về nhà
Khi đàn bò lững thững trở về nhà theo lối quen thì không thấy chị e đâu.
Người nhà cô gái trẻ bồn chồn, sốt ruột đi dọc con đường đất để kiếm tìm.
Thế nhưng nhiều giờ sau đó, chị E vẫn như bóng chim tăm cá, càng đợi càng mất.
Gia đình chị E đã nhờ cậy đến sự hỗ trợ của người hàng xóm láng giềng.
Một cuộc tìm kiếm trên núi Cuông được tiến hành.
Khi đoàn người đi tới một con dốc, cách chiếc lán thường dùng cho người dân nghỉ trưa một đoạn.
Thì phát hiện ra chị E.
Cô gái ấy dường như đã bị sát hại, nằm khuất sau những tán cây rừng tua tủa.
Thông tin được báo về công an huyện Tân Lạc và công an tỉnh Hòa Bình.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng điều tra xác nhận cô gái bị sát hại là chị Bùi Thị E.
Qua khám nghiệm, công an phát hiện nạn nhân mất mạng trong tư thế nằm, không mặc quần, áo bị tóc trùm vào mặt.
Phần đùi nạn nhân có vết bầm tím, trên cổ là vết tác động sâu do vật sắc nhọn gây nên.
Trên cơ thể nạn nhân E.
Công an cũng thu được một số mẫu vật sinh học nghi của hung thủ để lại.
Bước đầu công an nhận định chị E đã bị giở trò đồi bại rồi sát hại hết sức dã man.
Quá trình ấy đã có sự bỏ chạy, vật lộn giữa nạn nhân và hung thủ.
Khi các trinh sát quay về chiếc lán nghỉ chân mà người dân khi đi chăn bò hay sử dụng.
Đã phát hiện nắm cơm mà chị em mang theo.
Vào buổi sáng ngày 10 tháng 4 năm 2017 vẫn còn nguyên.
Trên sàn có xuất hiện vài vết mẫu nghi là máu.
Mở rộng vùng tìm kiếm, đi dọc theo con đường từ lán nghỉ tới hiện trường.
Công an phát hiện chiếc quần của nạn nhân E mắc sau tán cây rừng.
Trên chiếc quần này có nhiều vết trượt, bám dính đất và lá cây vụn.
Điều này một lần nữa chứng tỏ nạn nhân đã bỏ chạy và có cuộc vật lộn quyết liệt với hung thủ.
Kết quả khám nghiệm ban đầu đã giúp cơ quan công an từng bước dựng lên diễn tiến của vụ án.
Theo đó, các điều tra viên cho rằng vào trưa ngày 10 tháng 4 khi chị E về lán nghỉ để ăn cơm.
Thì hung thủ xuất hiện.
Chắc chắn hung thủ đã ngay lập tức có lời nói hoặc hành vi khiến chị E nghĩ mình bị đe dọa và bỏ chạy.
Hung thủ đã đuổi theo suốt một đoạn đường núi rồi gây án.
Núi Cuông vốn dĩ là nơi quen thuộc với người dân xã Mỹ Hào, huyện Tân Lạc, Hòa Bình.
Chính vì thế các điều tra viên đánh giá nghi phạm nhiều khả năng là người sinh sống trên địa bàn.
Chí ít cũng là kẻ vô cùng thông thạo địa hình nơi đây.
Một cuộc sàng lọc bắt đầu được tiến hành.
Qua tìm hiểu, công an được biết chị E là người hiền lành, không xuất hiện mâu thuẫn với ai.
Thời gian gần đây cũng chẳng có thông tin gì liên quan đến chuyện tình cảm của nạn nhân.
Như vậy, việc chị E bị sát hại không liên quan đến những mâu thuẫn xã hội hay tình ái.
Tất nhiên điều tra viên khẳng định giữa nạn nhân và hung thủ chắc chắn có quen biết.
Toàn bộ nhóm đối tượng thanh niên, đàn ông có biểu hiện nghi vấn, bất minh trên địa bàn được đưa vào sàng lọc.
Những người này đều phải lấy mẫu.
Nhằm thực hiện giám định ADN.
Vào thời điểm này, các trinh sát bất ngờ nhận được nguồn tin từ người dân về nhân vật nghi vấn.
Theo đó, vào trưa ngày 10 tháng 4, họ có nhìn thấy một người đàn ông đi xe máy từ núi Cuông về nhà.
Với dáng vẻ hớt hải.
Người này khi về tay vẫn cầm theo con dao đi rừng.
Nhân vật bí ẩn này lập tức được xác minh.
Đó là người đàn ông tên Bùi Văn Dũng, sinh năm 1982.
Trú tại xóm Ngay, Mỹ Hòa, Tân Lạc.
Dũng sống cách nhà nạn nhân E chừng một cây số.
Tuy nhiên khi công an tìm tới nhà, Dũng đã không còn ở đây.
Gia đình đối tượng cho biết Dũng đã bỏ đi đâu đó từ nhiều ngày trước.
Không ai có thể liên lạc được.
Sự biến mất kỳ lạ của Dũng khiến công an đặt ra nhiều nghi vấn.
Vào thời điểm khám nghiệm hiện trường.
Công an Hòa Bình có thu được một vài mẫu vải vướng trên cành cây.
Khi đem mẫu vải ấy cho nhân chứng xem.
Họ khẳng định màu sắc mẫu vải chung với màu sắc chiếc áo.
Mà Dũng mặc khi đi từ núi Cuông về.
Tại nhà Dũng, công an thu giữ được chiếc áo này do đối tượng để lại.
Chiếc áo lập tức được mang đi giám định.
Có một chi tiết bất thường mà người dân sau này mới trình báo.
Đó là sau khi chị E được phát hiện vài ngày.
Trên khu hang đá bất ngờ vang lên một tiếng súng chát chúa.
Theo người dân, tiếng súng ấy giống cách mà vài thợ săn hay sử dụng để bắn con thú.
Thế nhưng ít ai ngờ rằng.
Tiếng súng ấy lại liên quan đến sự bỏ mạng oan uổng của chị E.
Cái chết của chị Bùi Thị E khiến cả xóm ngay.
Mỹ Hòa, Tân Lạc, Hòa Bình sửng sốt.
Chẳng ai có thể ngờ được rằng.
Vào một ngày giữa vùng quê yên bình ấy lại xảy ra một vụ hiếp dâm.
Giết người tàn bạo đến thế.
Sự việc như một tiếng nổ lớn.
Xáo trộn toàn bộ cuộc sống người dân nơi đây.
Sự biến mất đầy bất ngờ của Dũng.
Giống như diễn biến tâm lý của rất nhiều tên tội phạm khác.
Khai thác thông tin, công an được người nhà Dũng cung cấp.
Trước đó một thời gian.
Dũng có vay của một người trong thôn số tiền 4 triệu đồng.
Bị đòi nhiều mà không có tiền trả.
Dũng quyết định đi cầm cố chiếc xe máy.
Sau khi cầm cố xe lấy số tiền 4 triệu.
Dũng lại không trả nợ mà mời bạn đi nhậu.
Khoảng ngày 9 tháng 4, đối tượng về nhà.
Nhưng do lo sợ bị chủ nợ tìm nên đã chủ động trốn lên núi Cuông.
Như vậy Dũng đã có mặt tại núi Cuông.
Nơi chị E bị sát hại vào đúng thời điểm vụ án xảy ra.
Công an cũng thu giữ tại nhà Dũng chiếc áo.
Mà đối tượng mặc khi trốn tại núi Cuông.
Tiến hành giám định, kết quả cho thấy.
Sợi vải mà công an thu được tại hiện trường vụ án.
Và sợi vải chiếc áo Dũng mặc trùng khớp với nhau.
Kết hợp với nhiều thông tin khác.
Lúc này công an tỉnh Hòa Bình đã có thể xác định.
Dũng là nghi phạm chính ra tay sát hại cô gái chăn bò Bùi Thị E.
Do Dũng đang bỏ trốn, chưa xác định được nơi ẩn nấp.
Nên công an tỉnh Hòa Bình đã ra quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Các trinh sát được người dân cung cấp thông tin.
Thường ngày Dũng có một khẩu súng tự chế và hay mang theo người.
Sau khi bỏ trốn, có người nhìn thấy đối tượng lén lút leo lên những mỏm núi đá cao.
Dựng đứng ngay phía sau nhà hắn.
Khi tiếp cận, công an phát hiện dãy núi này rất cao.
Có nhiều hang đá chẳng chịt, thậm chí ăn thông với nhau.
Vào thời điểm ấy, chưa thể xác định được Dũng trốn ở đâu trong số hàng chục hang đá như thế.
Quay trở lại diễn biến sau khi chị E được tìm thấy đã mất mạng.
Sau khoảng 4 ngày khi mà công an đã xác định được Dũng là nghi phạm và ra quyết định truy nã.
Thì ở khu vực núi đá thôn Ngay có một tiếng súng vang lên.
Việc này không quá lạ lẫm bởi thi thoảng vẫn có người dùng súng tự chế săn thú rừng.
Thế nhưng lần này, nhiều người linh cảm chuyện không hay đã diễn ra.
Sáng ngày 18 tháng 4 năm 2017, một người dân đi rừng ngửi thấy mùi hôi thối phảng phất từ trong hang núi.
Đây là miệng hang nằm treo leo lưng núi dựng đứng.
Người thường không thể leo lên được. Muốn lên buộc phải có dụng cụ thang khá đặc biệt.
Khi người dân lên tới nơi, họ phát hiện một nam giới đang phân hủy mạnh, cạnh đó là khẩu súng tự chế.
Tại hiện trường, công an tỉnh Hòa Bình bước đầu xác định nạn nhân chính là Bùi Văn Dũng.
Người này bỏ mạng trong tư thế nằm, trên trán có vết đạn xuyên qua.
Công tác khám nghiệm chỉ ra, Dũng đã kê súng ở tầm gần, dùng ngón chân siết cò để tự giải thoát.
Kết quả giám định cho thấy mẫu ADN của Dũng trùng với các dấu vết sinh học công an thu được trên người chị E.
Và tại hiện trường vụ án ngày 10 tháng 4.
Tới đây, với những căn cứ khoa học, Công an tỉnh Hòa Bình đã khẳng định.
Chính Bùi Văn Dũng đã có hành vi đồi bại rồi sát hại chị E vào ngày 10 tháng 4.
Sau này khi biết bị truy lùng, trong lúc bỏ trốn, Dũng đã tự giải thoát bằng cách tự bắn vào đầu mình trong một hang đá tối đen.
Sau khi hoàn thành công tác khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và thu mẫu phục vụ công tác giám định.
Đến chiều ngày 18 tháng 4 năm 2024.
Lực lượng công an đã bàn giao tử thi Bùi Văn Dũng cho gia đình mai táng theo phong tục địa phương.